Tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức hội nghị biểu dương người có công tiêu biểu tỉnh Bắc Ninh năm 2019.
Từ những việc làm thiết thực và việc triển khai đồng bộ các chế độ chính sách ưu đãi của trung ương, của tỉnh.
Sự quan tâm của toàn xã hội trong nỗ lực chăm sóc đời sống người có công với cách mạng.
Đến nay, 99,8% người có công trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống bình quân của cộng đồng dân cư nơi cư trú.
Các xã phường thị trấn giữ vững danh hiệu làm tốt công tác thương binh liệt sĩ người có công.
Hội nghị là một trong những hoạt động tri ân sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bắc Ninh đối với những người có công với cách mạng.
Đồng thời cũng là dịp để giáo dục truyền thống uống nước nhớ nguồn cho thế hệ trẻ.
Biểu dương tinh thần yêu nước, ý chí tự lực, tinh thần vượt khó.
Và sự gương mẫu của thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.